Trước sự chứng kiến của Tổng thống Mỹ Donald Trump và Tổng bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Hai hãng hàng không của Việt Nam là Vietjet và Bamboo Airways đã ký thỏa thuận với tập đoàn Boeing.
Mua 110 máy bay trị giá hơn 15 tỷ đô la Mỹ.
Vietjet đã ký hợp đồng mua 100 máy bay 737 MAX trị giá 12,7 tỷ đô la.
Trong khi đó, Bamboo Airways ký hợp đồng với Boeing mua 10 máy bay 787 thân rộng trị giá 2,9 tỷ đô la.
Ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC, đơn vị sở hữu Bamboo Airways.
Cũng cho biết hãng hàng không này đang đàm phán mua 25 máy bay Boeing 737 thân hẹp.
Hãng có kế hoạch mở đường bay trực tiếp đến Mỹ sau khi Cục Hàng không Liên bang tuyên bố.
Việt Nam đáp ứng các tiêu chuẩn an toàn hàng không quốc tế.
Theo đó tạo điều kiện cho các hãng hàng không Việt Nam lần đầu tiên bay thẳng tới Mỹ.
Và liên danh với các hãng hàng không Mỹ.
Theo kế hoạch, Bamboo Airways sẽ đón chiếc máy bay Boeing 787 đầu tiên.
Vào quý 3 năm 2020 và hiện đang chuẩn bị cho các chuyến bay tới Mỹ.
Vào cuối năm 2019 hoặc đầu năm hai nghìn hai mươi.